Năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, 5 năm tù về tội hủy hoại tài sản, 4 năm tù về tội xâm phạm mồ mả và tử hình về tội giết người. Tổng hợp hình phạt chung là tử hình. Ngoài án phạt, hội đồng xét xử buộc bị cáo phải bồi thường trách nhiệm dân sự hơn 23 tỷ đồng cho gia đình các nạn nhân và gia đình bị hại. Đang làm việc tại trạm thu phí, anh Nguyễn Hữu Khánh Ninh là nhân viên bảo vệ của trạm thu phí đã bị một người đàn ông đi xe máy đến gây sự đánh vào mặt.
Anh Ninh bỏ chạy thì bị người này đuổi kịp đâm trúng ngực gây trọng thương.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Lê Phước Quang, 35 tuổi.
Trú tại xã Ninh Xuân, thị xã Ninh Hòa để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Sự việc xảy ra vào khoảng 19 h ngày 2 tháng 1 tại trạm thu phí BOT Ninh Xuân xảy ra ùn tắc giao thông do một số tài xế không mua vé qua trạm.
Nguyễn Phước Quang xuống xe taxi đi tới đẩy thanh chắn barrier thì xảy ra xô xát với anh Ninh.
Đêm đó, Quang quay lại trạm thu phí đánh anh Ninh.
Khi anh này đi vào nhà điều hành, Quang đi xe máy đuổi theo, dùng dao đâm vào ngực trái của anh Ninh, sau đó lên xe máy bỏ chạy.
Cách đây vài ngày, trên địa bàn thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Xảy ra vụ nổ súng gây dối trật tự công cộng.
Xác định đây là vụ việc được dư luận đặc biệt quan tâm.
Có thể liên quan đến hoạt động của các băng ổ nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen, sử dụng vũ khí nóng.
Công an tỉnh Hải Dương đã nhanh chóng điều tra, truy bắt thủ phạm trong thời gian nhanh nhất.
Chiều tối ngày 4 tháng 1, sau khi tham dự tiệc tân gia tại xã Đoàn Tùng, huyện Thanh Miện.
Dương Minh Tuyền, sinh năm 1986, trú tại khu 5 Tiền An, thành phố Bắc Ninh.
Cùng nhóm bạn đi hát tại quán karaoke Tuấn Anh ở thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện.
Đến khoảng 21 h 45 phút, xuất hiện hai thanh niên đi xe máy, bịt khẩu trang, bắn liên tiếp về phía ô tô của Tuyền.
Lúc này, trong xe có Nguyễn Văn Năm, sinh năm 1995, bạn của Tuyền, đang ngồi ở ghế phụ sạc điện thoại.
Đối với đối tượng Hoàng Hải Sơn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Tam Sơn, xã Thái Sơn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng là đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lê Đại Dương sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 8/299 Bùi Thị Tự Nhiên, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, bị công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.